Trước ngày hết giãn cách đợt 4, Hà Nội ùn ứ phương tiện. Hà Nội yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh đặt cảnh báo phòng chống COVID-19 ở mức cao nhất. Thành phố Hồ Chí Minh mở gói hỗ trợ.

chưa ngày hai mươi tháng chín hà nội ghi nhận thêm ba ca mắc mới
Hà Nội, trưa 20 tháng 9. Trưa ngày 20 tháng 9, Hà Nội ghi nhận thêm 3 ca mắc mới. Số ca mắc mới từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 20 tháng 9 ghi nhận trên địa bàn thành phố Hà Nội là 3 ca bệnh.
Trong đó có 2 ca tại khu vực phong tỏa và 1 ca tại khu cách ly.
Phân bố số ca mắc mới ghi nhận tại Hoàng Mai 2 ca, Long Biên 1 ca đều thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt. 1.
NMD, nam, sinh năm 1995.
NTT, nữ, sinh năm một nghìn.
Cả hai bệnh nhân sống ở cùng địa chỉ 902 A5, trung cư Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Hai bệnh nhân cùng nhà sống trong khu vực phong tỏa đã cách ly và xét nghiệm âm tính.
Ngày 19 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm tiếp cho kết quả dương tính do CDC Hà Nội thực hiện.
NTN, nữ, sinh năm 1988, địa chỉ tại số 6 trên 22 trên 94 Kim Quan, Việt Hưng, Long Biên.
Bệnh nhân là F1 của NTH đã được cách ly tập trung và xét nghiệm âm tính.
Ngày 19 tháng 9, bệnh nhân có biểu hiện, triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính do CDC Hà Nội thực hiện.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, tổng số ca ghi nhận trên địa bàn thành phố Hà Nội là 3.928 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.598 ca, số ca mắc đối tượng đã được cách ly là 2.330 ca.
Thưa quý vị, sáng nay 20 tháng 9, người dân Hà Nội ra đường khá đông.
Nhiều tuyến phố, lượng người và phương tiện kín đường.
Dẫn tới ủn ứ cục bộ.
Được biết, đây mới chỉ là trước ngày hết đợt giãn cách lần thứ tư, 6 giờ ngày 21 tháng 9 mà thôi.
Ngay sau đây, mời quý vị cùng phóng viên ghi nhận những tình trạng giao thông trên các tuyến đường.
Ghi nhận trên đường Nguyễn Trãi, ngã tư Sở từ hơn 7 giờ ngày 20 tháng 9, lưu lượng phương tiện tăng dần trên cả hai chiều đường.
Mặt đường phủ kín các phương tiện trên đường Nguyễn Trãi hướng vào trung tâm thành phố.
Phút sáng nay, ngã ba tỉnh lộ 70 giao khu đô thị Sa La Hà Đông, tình trạng ùn tắc cục bộ đã diễn ra.
Giao thông qua ngã ba này đi lại khó khăn do lượng phương tiện tăng đột biến.
Tại nút giao thông ngã tư Sở Trường Trinh, đường Láng đã xảy ra tình trạng ùn ứ.
Lượng người và phương tiện lưu thông tại đây đông, không đảm bảo giãn cách trong phòng chống dịch covid mười chín.
Hà Nội đã tận dụng thời gian vàng để bóc tách F, xét nghiệm trên diện rộng, bao phủ tiêm chủng.
Tới thời điểm hiện tại, thành phố đã tăng các xã vùng xanh vàng, giảm vùng đỏ cam so với thời điểm ngày 6 tháng 9.
Tại buổi giao ban trực tuyến chiều 19 tháng 9, Phó Chủ tịch UBND tp Dương Đức Tuấn cho biết.
Sau ngày 21 tháng 9, Hà Nội sẽ xây dựng phương án phòng chống dịch theo hướng nới lỏng từng bước để đảm bảo phòng chống dịch.
Việc nới lỏng đi kèm với kiểm soát chặt chẽ. Thành phố sẽ tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào thành phố kết nối với các địa phương bạn.
Cũng tại Hà Nội, Sở Y tế tp Hà Nội yêu cầu các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Đặt cảnh báo phòng chống dịch COVID-19 ở mức cao nhất, tuyệt đối không lơ là, chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn gửi các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh trong và ngoài công lập, 30 trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã.
Về việc thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập đặt cảnh báo phòng chống dịch COVID-19 ở mức cao nhất.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh, tổ chức thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Tục thực hiện nghiêm các nội dung chỉ đạo tại chỉ thị số 06 ngày 12 tháng 5 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Thường xuyên đánh giá việc thực hiện bệnh viện phòng khám.
An toàn phòng chống dịch covid mười chín theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế tại quyết định số 3088 ngày 16 tháng 7 năm 2020.
Quyết định số 4999 ngày 1 tháng 12 năm 2020 về việc ban hành bộ tiêu chí bệnh viện, phòng khám.
Phòng chống dịch covid mười chín và các dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Cập nhật báo cáo theo hướng dẫn của Bộ Y tế và báo cáo Sở Y tế một lần một tháng.
Tăng cường chỉ định xét nghiệm sớm SARS cov 2 đối với người bệnh.
Người hỗ trợ chăm sóc người bệnh.
Nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ như ho, sốt, khó thở, biểu hiện cúm.
Sàng lọc chỉ định xét nghiệm cho người bệnh điều trị ngoại trú, nội trú.
Lưu ý tại các khoa cấp cứu hồi sức tích cực, chạy thận, chu kỳ, bệnh nhân cao tuổi.
Người mắc các bệnh mạng tính, hội chứng cúm, viêm phổi nặng, thở máy, v v.
Để chỉ định xét nghiệm SARS-CoV-2, cách ly kịp thời.
Tuyệt đối không để tình trạng phát hiện muộn ca bệnh.
Đồng thời thường xuyên kiểm tra giám sát việc thực hiện phòng chống covid mười chín.
Tại các khoa phòng, bộ phận trong bệnh viện, đặc biệt lưu ý khu cách ly.
Tiếp nhận các ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh dương tính phải được kiểm soát chặt chẽ.
Tuyệt đối không để lây nhiễm chéo trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Các cơ sở y tế không được từ chối tiếp nhận bệnh nhân đi từ vùng dịch, ca nghi ngờ đến khám.
Tổ chức vùng đệm, các khu cách ly tạm thời để quản lý người bệnh đi từ vùng dịch.
Ca bệnh nghi ngờ trong lúc chờ kết quả xét nghiệm, sẵn sàng đảm bảo vật tư trang thiết bị.
Thuốc để phục vụ cho người bệnh theo các tình huống diễn biến dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Huyền Trang tin chắc là những người dân tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ quan tâm tới những tin tức này.
Theo đề xuất của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm, mức hỗ trợ dự kiến cho đợt 3.
Là 1 triệu đồng trên một người trên một lần, chi trực tiếp bằng tiền mặt hoặc chuyển khoản.
Gói hỗ trợ khó khăn lần 3 được chi cho hơn 7 triệu người tại tp hcm sẽ không hỗ trợ theo ngành nghề.
Hay hộ gia đình như hai lần trước, đợt này sẽ hỗ trợ theo nhân khẩu.
Vậy những ai thuộc diện nhận được hỗ trợ lần này? Hãy cùng chúng tôi lắng nghe câu trả lời ngay sau đây.
Thống kê sơ bộ từ thành phố Thủ Đức và các quận huyện, thành phố có khoảng 2 triệu hộ dân.
Với khoảng 7,1 triệu người có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh đó, thành phố cũng có khoảng 450.000 người đang lưu trú bị mất việc làm.
Không còn thu nhập, đang gặp khó khăn cần thành phố.
Hỗ trợ kịp thời. Cụ thể, đối tượng hỗ trợ đợt 3 dự kiến gồm 4 nhóm.
Thành viên hộ nghèo, cận nghèo, người thuộc diện hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng.
Tại cộng đồng có hoàn cảnh khó khăn.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn bị mất việc làm, không có thu nhập.
Trong thời gian giãn cách xã hội đang có mặt tại xã, phường, thị trấn.
Bao gồm cả trường hợp đang cách ly tập trung điều trị bệnh.
Những người được thụ hưởng gói hỗ trợ lần này có thêm những người phụ thuộc.
Của người lao động hai nhóm nói trên.
Cụ thể gồm cha mẹ, vợ, chồng, con cái ở nhà nội trợ hoặc là không có khả năng làm việc.
Sống phụ thuộc trong cùng một hộ đang có mặt tại phường xã thị trấn.
Tại thời điểm khảo sát, lập danh sách bao gồm các trường hợp đang cách ly tập trung.
Hoặc điều trị bệnh.
Người lưu trú tạm thời trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu lao động nghèo.
Xóm nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách.
Và đang có mặt tại thời điểm khảo sát lập danh sách.
Trong quá trình thống kê.
Giả soát sẽ loại trừ các trường hợp đang hưởng lương hưu.
Người đang tham gia bảo hiểm xã hội và diện doanh nghiệp trả lương tháng 8 năm 2021.
Ba bước để lập danh sách.
Về cách thức lập danh sách theo hướng dẫn của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Ubnd phường xã thị trấn sẽ giả soát, lập danh sách người có hoàn cảnh thật sự khó khăn.
Đủ điều kiện hưởng hỗ trợ để gửi về ubnd quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo trình tự bao gồm ba bước.
Bước 1, từng khu phố ấp sẽ lập.
Các tổ công tác thực hiện chính sách hỗ trợ.
Thành viên tổ bao gồm cán bộ ubnd phường, xã, thị trấn, công an khu vực.
Khu đội trưởng, trưởng ban điều hành khu phố, ấp.
Tổ này sẽ chịu trách nhiệm giả soát, đối chiếu các tiêu chí.
Để xác định người có hoàn cảnh thực sự khó khăn theo mẫu.
Tổ chức bình nghị, xét duyệt để thống nhất danh sách hỗ trợ.
Tổ cũng có nhiệm vụ tiếp nhận ý kiến, giải đáp thắc mắc của người dân.
Tổ chức công khai danh sách hỗ trợ và thực hiện hỗ trợ cho người dân sau khi được phê duyệt.
Các trường hợp đã về quê hoặc sinh sống ở nơi khác sẽ không được thống kê.
Bước 2. Danh sách đã được thống nhất sẽ được gửi kèm với biên bản họp.
Cho chủ tịch ubnd phường, xã, thị trấn thông qua một hội đồng xét duyệt cấp xã.
Bao gồm chủ tịch, phó chủ tịch ubnd cấp xã, cán bộ phụ trách lao động.
Trưởng công an xã, phường đội trưởng, trưởng ban điều hành khu phố, ấp.
Tổ trưởng tổ dân phố, mặt trận tổ quốc và các đoàn.
Thể. Hội đồng này sẽ họp xét duyệt, chịu trách nhiệm về mặt pháp lý.
Tính chính xác của người nhận hỗ trợ, có đối chiếu danh sách với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Để loại trừ các trường hợp đang hưởng lương hưu, đang tham gia bảo hiểm xã hội.
và hưởng lương doanh nghiệp tháng 8 năm 2021.
Trường hợp không đủ điều kiện nhận hỗ trợ, ubnd xã phường thị trấn phải ghi rõ vào biên bản.
Và chuyển tổ công tác hỗ trợ trả lời, giải thích cho người dân.
Bước 3. Ubnd quận, huyện, thành phố Thủ Đức có trách nhiệm thẩm định.
Phê duyệt danh sách và kinh phí hỗ trợ, đồng thời chỉ đạo ubnd phường xã thị trấn.
Công khai danh sách với cộng đồng dân cư, niêm yết tại trụ sở ubnd phường xã thị trấn.
Khu dân cư, tổ dân phố, trang thông tin nếu có.
Cụ thể có 3 đợt chi hỗ trợ khó khăn ở tp hcm như sau.
Đợt 1, người tạm hoãn hợp đồng không hưởng lương, người lao động chấm dứt hợp đồng.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp, hộ kinh doanh phải dừng hoạt động.
Thương nhân các chợ truyền thống, người lao động tự do có đăng ký tạm trú thuộc 6 nhóm công việc.
Được quy định tại nghị quyết số 09 của Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Đợt hai, chi theo hộ cho hộ lao động nghèo, cận nghèo có mã số, hộ lao động khó khăn.
Trong các khu nhà trọ, xóm nghèo, chi cá nhân cho lao động tự do gặp khó khăn.
Đợt 3 dự kiến gồm 4 nhóm: thành viên hộ nghèo, cận nghèo.
Người thuộc diện hưởng trợ cấp xã hội, người lao động mất việc không có thu nhập trong giãn cách.
Người phụ thuộc của người lao động hai nhóm trên, người lưu trú tạm thời trong các khu nhà trọ, xóm nghèo.
Nếu quý vị vẫn còn thắc mắc muốn hỏi về việc gói hỗ trợ lần thứ ba tại tp hcm.
Xin hãy để bình luận ở phía bên dưới, chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin và gửi câu hỏi.
Đến các ngành chức năng và chắc chắn rồi, chúng tôi sẽ trả lời và phản hồi sớm nhất có thể.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác.
Quý vị và các bạn thân mến, nếu quý vị vẫn còn nhớ, người tự xưng Ngọc Hoàng Đại Đế trị Covid-19.
Thì mới đây, chúng tôi đã có tìm hiểu sâu về chân dung kẻ này.
Và nếu như người dân ở phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội cũng chẳng lạ lẫm gì.
Với người đàn ông khua môi múa mép này, thì từ khi anh ta chuyển về đây sinh sống.
Khu phố này chưa bao giờ được bình yên.
Theo báo Tuổi Trẻ, tài khoản YouTube Thầy Long 0984 gần đây liên tục khiến dư luận bất bình.
Vì đăng tải nhiều clip tuyên bố mình là Ngọc Hoàng Đại Đế.
Đã và đang đi xuyên Việt từ Hà Nội tới thành phố Hồ Chí Minh để trấn yểm, chống lại dịch COVID-19.
Trên trang mạng của mình, người này liên tục đăng tải nhiều clip tự nhận rằng ông này.
Đã giúp bách gia trăm họ tiêu trừ COVID-19 bằng trấn yểm.
Thậm chí người đàn ông trên còn đăng tải các clip tuyên truyền mê tín dị đoan.
Xúc phạm Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn vô cùng ngông cuồng.
Thế nhưng kênh YouTube Thầy Long vẫn có tới 110.000 người đăng ký.
Giới thiệu số điện thoại, địa chỉ nhà riêng tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
và giờ làm việc để khách hàng tiện liên hệ.
Trên tài khoản Facebook thì ông này nói rằng mình từng là giảng viên của Đại học Sư phạm Hà Nội.
VTC News đã vào cuộc tìm hiểu thì được biết, thầy Long tên thật là Lương Chính Ca.
Tìm đến nhà riêng của người này thì ông Nguyễn Long Giang.
Tổ trưởng tổ dân phố số 4, phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho hay.
Từ năm 2015 đến nay, người đàn ông này chuyển đến đây sinh sống.
Và nhiều lần xảy ra xích mích với hàng xóm gây mất trật tự an ninh tại khu vực.
Ông Giang cho.
Nguồn trên hay, mới đây trong thời gian giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19.
Tại nhà anh này có thường xuyên có nhiều người đến tụ tập xem bói gây ra mất trật tự.
Bên cạnh đó, có lần anh ta còn chống đối lăng mạ tổ trực chốt khi bị kiểm tra giấy đi đường.
Thời gian trước, người này từng sử dụng súng đồ chơi để đe dọa người khác.
Nên bị phường Xuân Tảo và quận Bắc Từ Liêm xử phạt.
Không những thế, người đàn ông này còn thường xuyên bị đòi nợ do mâu thuẫn trong vấn đề đặt cọc cúng bái.
Cùng làm công tác tổ dân phố với ông Giang.
Ông Nguyễn Xuân Kim, tổ phó tổ dân phố số 4 cho VTC News biết thêm.
Từ ngày anh này chuyển về đây sinh sống, khu phố này chưa ngày nào được bình yên.
Ông Xuân dẫn chứng, lúc thì người này dán biển quảng cáo thầy Long bái ân đã về.
Lúc thì đào bới, đục đẽo gây mất trật tự, rồi đổ cả nước thải mất vệ sinh an toàn khu phố.
Cơ quan chức năng nói gì?
Liên quan đến vấn đề trên, chia sẻ với Vietnamnet.
Ông Nguyễn Thanh Liêm, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho biết.
Đã nắm được sự việc và giao cho thanh tra sở này tìm hiểu, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng theo nguồn tin trên, nghệ nhân ưu tú Đặng Ngọc Anh.
Phó chủ nhiệm Trung tâm Bảo tồn Đạo mẫu Việt Nam cũng có đơn gửi Ban Tôn giáo Chính phủ.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Cục An ninh Văn hóa Bộ Công an, Sở Thông tin và Truyền thông.
Và một số cơ quan báo chí về việc xúc phạm nghiêm trọng đến hình tượng người anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa Việt Nam, quốc công tiết chế thống lĩnh Chiêu Quân, Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn.
Của chủ tài khoản YouTube Thầy Long.
Theo nghệ nhân ưu tú Đặng Ngọc Anh, tài khoản trên còn có những hành vi báng bổ.
Xúc phạm nặng nề đến ba vị mẫu đứng đầu tín ngưỡng thờ mẫu Tam Tứ Phủ là Tam Tòa Thánh Mẫu.
Trả lời phỏng vấn của phóng viên Thanh Niên về hành vi của thầy Long.
Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Bài, Phó Chủ tịch Hội đồng Di sản Quốc gia cho rằng.
Hành vi phỉ báng anh hùng dân tộc Trần Hưng Đạo cũng như tín ngưỡng thờ mẫu này nếu không được xử lý nghiêm.
Sẽ ảnh hưởng tới hình ảnh văn hóa của đất nước, nhất là trong bối cảnh tín ngưỡng thờ mẫu đã được UNESCO ghi danh di sản văn hóa thế giới.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Trụ, Chủ tịch Hội Di sản Văn hóa Việt Nam cũng cho nguồn trên biết.
Khi nhận được đơn, hội sẽ lên tiếng về việc này, đồng thời làm việc với Ban Tôn giáo Chính phủ về hiện tượng xúc phạm tôn giáo, văn hóa.
Được biết, trước đó tại địa phương.
Long nhiều lần xảy ra xích mích với hàng xóm, chống đối lực lượng chức năng và gây ra mất an ninh trật tự tại khu vực, từng bị xử phạt nhiều lần.
Cụ thể, khi tìm hiểu thông tin về người đàn ông đăng tải nhiều clip trên YouTube giới thiệu bản thân là thầy Long.
Người giáng trần xuống Việt Nam có khả năng giảm số ca mắc và chết do COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thầy Long tên thật là Lương Chính Khang, gia đình anh ta chuyển về sinh sống ở tổ dân phố số 4 từ năm 2015 cho đến nay và làm thầy cúng.
Anh NTN, người dân sinh sống ở phường Xuân Tảo cho biết, người đàn ông này có hành tung bí ẩn, nhà luôn cửa đóng then cài và đặc biệt là không bao giờ giao lưu với hàng xóm láng giềng.
Những năm trước khi có dịch bệnh, nhiều người từ khắp các tỉnh thành thường xuyên đổ về để cung bái.
Tuy nhiên gần đây, số lượng người đến đã ít hơn, có thể do vừa rồi anh ta bị lực lượng chức năng bắt giữ về hành vi chống đối.
Anh N cho biết thêm.
Sinh sống cùng tổ dân phố với anh Khang, chị BHT, trú tại phường Xuân Tảo cho biết.
Người đàn ông này thường xuyên lên trên mạng xã hội phát ngôn thiếu chuẩn mực về văn hóa tín ngưỡng.
Đặc biệt là trong mấy clip gần đây nói về thực trạng COVID-19 qua con mắt tâm linh, tôi thấy nó rất vô lý và phản khoa học.
Tôi đề nghị cơ quan chức năng cần phải có biện pháp mạnh tay đối với những người có biểu hiện tuyên truyền văn hóa tín ngưỡng sai mục đích đối với việc phòng chống dịch COVID-19, chị BTH chia sẻ.
Là người nắm rõ thông tin về dân cư ở tổ dân phố số 4, ông Nguyễn Long Giang, tổ trưởng tổ dân phố số 4.
Phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Từ khi chuyển về đây sinh sống, người đàn ông này nhiều lần xảy ra xích mích với hàng xóm và chính quyền địa phương và gây ra mất trật tự an ninh tại khu vực.
Mới đây, trong thời gian giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19, tại nhà anh Khang thường xuyên có nhiều người đến tụ tập xem bói gây mất trật tự an ninh tại khu vực.
Đặc biệt là dù lực lượng chức năng tuyên truyền nhắc nhở, nhưng chỉ một thời gian lại trở về như cũ.
Có lần anh ta đi qua chốt vùng xanh của tổ dân phố.
Bị lực lượng trực chốt kiểm tra giấy đi đường cùng với giấy đi chợ trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, người đàn ông này không chấp hành mà có hành vi chống đối, lăng mạ tổ chức chốt.
Sau đó tôi phải có mặt khuyên can thì anh ta mới bình tĩnh lại, ông Giang cho hay.
Theo tổ trưởng tổ dân phố số 4, thời gian trước đó, anh Khang từng sử dụng súng đồ chơi đe dọa người khác, gây mất trật tự an ninh khu phố.
Sau đó anh ta bị lực lượng chức năng của phường Xuân Tảo và quận Bắc Từ Liêm mời đến trụ sở làm việc, xử phạt.
Không những thế, do có mâu thuẫn trong vấn đề đặt cọc cúng bái, người đàn ông này còn thường xuyên bị nhóm người tụ tập đến nhà đòi nợ.
Dù đã nhận tiền đặt cọc nhưng anh Khang không thực hiện theo như cam kết nên hai bên xảy ra tranh chấp và họ đến đòi nợ.
Sau đó lực lượng chức năng phải đến can thiệp thì việc tụ tập gây mất trật tự an ninh tại khu vực mới chấm dứt, ông Giang cho hay.
Bên cạnh đó, ông Nguyễn Xuân Kim, tổ phó tổ dân phố số 4 cho biết thêm.
Từ ngày anh Khang chuyển về đây sinh sống, khu phố này chưa ngày nào được bình yên.
Ông Xuân dẫn chứng, lúc thì người này dán biển quảng cáo thầy Long Bái Ân đã về.
Lúc thì đào bới đục đẽo gây mất trật tự, rồi đổ cả nước thải mất vệ sinh an toàn khu phố.
Liên quan đến những clip nhảm nhí gần đây của một người đàn ông tự xưng là Giáng Trần đang khiến cho dư luận bức xúc.
Trả lời phóng viên VTC News, đại diện Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho biết đã nắm được thông tin.
Chúng tôi đang giả soát tài khoản mạng xã hội của người đàn ông này và sẽ phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao để xử lý nếu có sai phạm.
Đại diện Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội nói.
Thậm chí thầy Long còn nêu quan điểm cá nhân sẽ không tiêm chủng.
Tôi sẽ không tiêm virus vào người khi thể trạng tôi đang khỏe mạnh.
Con tôi chuẩn bị nhập học, nhà trường đề nghị phải tiêm chủng thì mới được đến trường.
Tôi chấp nhận bảo lưu kết quả của cháu để sang năm cháu nhập học, người này nói.
Chưa hết, người này còn dự báo.
Ở Việt Nam còn một biến chủng đặc biệt vô cùng, kinh khủng lắm, bị và kết thúc trong vòng 2 ngày.
Long nhấn mạnh bản thân chống COVID-19 bằng cách tiêu diệt các thế lực tạo ra hiện tượng này.
Không chỉ đăng tải những clip nói về COVID-19 mà tài khoản YouTube của người đàn ông này.
Còn đăng nhiều clip nhảm nhí về tâm linh, huyền bí, truy bắt âm binh, xem bói ngay tại nhà khiến cho nhiều người bức xúc.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị khán giả trong thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị.
Hy vọng với những phát ngôn vô căn cứ gây hoang mang như thế này.
Thầy Long YouTube sẽ phải bị xử lý thật nghiêm minh để làm gương cho những kẻ khác trục lợi từ Covid.
Chuyển sang những tin tức mới nhất tại Bình Dương.
Vừa được công bố là vùng xanh ít ngày, nhưng khu vực trung tâm của tỉnh Bình Dương.
Bất ngờ khi phát hiện chùm ca bệnh COVID-19 chưa rõ nguồn lây nhiễm.
Mới đây, lực lượng chức năng của thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương vẫn đang thực hiện các biện pháp y tế.
Tại hẻm 21 đường Yếc Xanh thuộc khu phố 1, phường Phú Cường, nơi vừa phát hiện ra chùm lây nhiễm COVID-19.
Rất nhiều xe cứu thương và nhân viên mặc đồ bảo hộ liên tục ra vào.
Lực lượng chức năng địa phương cũng chốt chặn, phong tỏa khu vực có ca nhiễm.
Theo một nguồn tin cho biết, có gần 600 người sinh sống trong khu vực này được lấy mẫu test nhanh.
Sau khi có một ca nghi nhiễm xuất hiện vào ngày hôm qua, 18 tháng 9.
Kết quả có tới 73 người dương tính với COVID-19, không phải là 76 ca như thông tin ban đầu.
Đây là thông tin gây bất ngờ khi thành phố Thủ Dầu Một vừa được công bố là vùng xanh.
Và nới lỏng một phần các biện pháp giãn cách được hơn một tuần kể từ ngày 10 tháng 9.
Hơn nữa, chùm 73 ca F vừa xuất hiện tại khu vực có đông người ở trọ và chưa rõ được nguồn lây nhiễm.
Trước đó khu vực này cũng đã được lấy mẫu diện rộng trong cộng đồng nhưng không phát hiện ca dương tính.
Khu vực xuất hiện chùm ca F0 lây nhiễm trong cộng đồng là ở đường Giác Xanh.
Là tuyến đường trung tâm nhất của thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tuyến đường Yac Xanh được mệnh danh là phố thời trang, nối từ ngã tư Chợ Đình.
Giao với quốc lộ 13 tới ngã 6 Bình Dương là khu vực trung tâm vui chơi giải trí nổi tiếng của giới trẻ địa phương.
Hẻm 21 đường Nhét Xanh, nơi phát hiện các ca F chỉ cách quốc lộ 13 khoảng 200-300 m.
Đại diện ubnd phường Phú Cường cho biết, ngay sau khi phát hiện các ca f.
Phường đã chủ động phối hợp với lực lượng chức năng liên quan để phong tỏa và đưa 73 người nghi nhiễm đi cách ly tập trung.
Đối với các F1 sẽ phong tỏa và tiếp tục trở lại lấy mẫu xét nghiệm trong những ngày tới.
Câu chuyện gây bức xúc tiếp theo đến từ việc người dân báo công an một nhóm đánh bài trong nhà, test nhanh 3 người dương tính.
Cụ thể, 6 người trú ở nhiều nơi khác nhau đã tụ tập trong một căn nhà vi phạm quy định giãn cách xã hội.
Qua test nhanh có 3 người dương tính với SARS-CoV-2.
Lãnh đạo UBND phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai xác nhận 3 trong 6 người tụ tập.
Tại một căn nhà trên địa bàn.
Quy định giãn cách xã hội đã dương tính với SARS cov hai.
Thông tin ban đầu, khoảng 13 giờ chiều cùng ngày, Công an phường Quang Vinh nhận được tin báo của người dân.
Về việc một nhóm người tụ tập tại căn nhà số 134/9 khu phố 3 để đánh bài.
Ngay sau đó lực lượng công an đã đến kiểm tra.
Phát hiện công an, người trong nhà bỏ chạy tán loạn theo nhiều hướng.
Lực lượng chức năng vây bắt được 6 người, còn một số người đã chạy thoát.
Cả 6 người được đưa về trụ sở công an để làm việc.
Bước đầu xác định 6 người trên có địa chỉ cư ngụ.
Ở các phường Quang Vinh, Bửu Hòa và cả tỉnh Vĩnh Long.
Qua test nhanh, 3 trong số 6 người dương tính với SARS-CoV-2 gồm LVH.
Trú tại tổ 4 khu phố 1 phường Bửu Long, NTTL trú tại tổ 5 khu phố 1 phường Bửu Long.
Và LTH trú tại căn nhà trên.
Lãnh đạo UBND phường Quang Vinh cho biết, tạm thời đã cách ly 6 người vi phạm giãn cách.
Và các F1 liên quan, đồng thời phối hợp với lực lượng y tế lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR.
Và triển khai các biện pháp phòng chống dịch tại căn nhà nêu trên.
Cũng theo vị lãnh đạo này, tin báo của người dân cho rằng nhóm người trên tụ tập để đánh bài.
Sau khi lực lượng chức năng vào kiểm tra thì không phát hiện tăng vật.
Có khả năng tang vật đã bị phi tang trong lúc lực lượng chức năng phá khóa để vào nhà.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.